Đạo Bộ Công an, trong suốt nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã chỉ đạo toàn diện các mặt công tác chuyên môn, thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an nhiều vấn đề quan trọng mang tính cơ bản chiến lược, phối hợp chặt chẽ với các ngành và các lực lượng khác.
Chủ động tấn công, đấu tranh ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động diễn biến hòa bình, gây bạo loạn, lật đổ của các thế lực thù địch.
Không để xảy ra khủng bố, không để hình thành các tổ chức chính trị đối lập.
Công tác phối hợp phòng chống tội phạm hình sự, buôn lậu, ma túy, tội phạm có tổ chức có hiệu quả.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn tỏ rõ lòng trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, vững vàng về bản lĩnh chính trị, tích cực tận tụy trong công tác, đoàn kết, thống nhất, hoàn thành tốt chức trách, nhiệm vụ được giao.
Phát biểu tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả đạt được của cán bộ, đảng viên, Đảng bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động trong nhiệm kỳ qua. Tin tưởng cán bộ, đảng